kỷ niệm bảy mươi một năm cách mạng tháng tám và quốc khánh mùng hai tháng chín
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Cách mạng tháng 8, 47 năm thực hiện di chúc của
Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay ngày 1 tháng 9 tại Hà Nội, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng thành kính.
Lòng biết ơn vô hạn tới Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Sau lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, bày tỏ lòng thương nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc xương máu, anh dũng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Bác Hồ tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Phủ Chủ tịch.
Nhân kỷ niệm 47 năm thực hiện di chúc của Người.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi tập thể cán bộ.
Nhân viên trong việc giữ gìn, bảo quản nguyên vẹn các hiện vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Bác.
Với trách nhiệm và lòng kính yêu với Bác, cán bộ nhân viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh phải là những người đi đầu trong việc học tập và làm theo tấm gương Bác Hồ.
Không chỉ nỗ lực giữ gìn bảo quản nguyên vẹn các kỷ vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Bác Hồ cho các thế hệ mai sau.
Mà còn biết truyền đạt một cách sâu sắc những giá trị về tư tưởng, tâm hồn, cốt cách, tác phong của Chủ tịch Hồ Chí Minh đến du khách trong nước và quốc tế.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 9, đoàn công tác Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Đảng ủy các khu chế xuất và khu công nghiệp tại Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai lưu ý một số vấn đề.
Như Thành ủy Cần Thơ cần tiếp tục chỉ đạo các cấp ủy Đảng tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, vận động, thuyết phục trong cán bộ, đảng viên, công nhân viên và chủ doanh nghiệp về xây dựng tổ chức Đảng.
Nhằm tuyên truyền các chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước và mục đích, ý nghĩa, sự cần thiết của việc xây dựng tổ chức Đảng.
Để tổ chức Đảng trong doanh nghiệp ngoài nước phát triển tích cực và doanh nghiệp thấy được lợi ích của việc thành lập tổ chức Đảng, đoàn thể góp phần phục vụ tốt sản xuất kinh doanh.
Cũng trong sáng nay, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt các nghệ nhân, thợ giỏi thủ công mỹ nghệ trên địa bàn thành phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì buổi gặp mặt.
Hà Nội hiện có khoảng 1.350 làng nghề, trong đó có 292 làng nghề đã được công nhận.
Tại buổi gặp mặt, các nghệ nhân thợ giỏi bày tỏ xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo thành phố đối với các ngành nghề thủ công mỹ nghệ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Cần chú trọng tới việc phát triển nghề và làng nghề gắn kết với phát triển du lịch, nhất là trong việc tạo ra các sản phẩm phục vụ ngành du lịch, các tour tuyến du lịch làng nghề.
Nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng hôm nay ngày 1 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Huế.
Trong không khí thiêng liêng, các đồng chí lãnh đạo đã thỉnh các hồi chuông và đặt vòng hoa, dâng hương tại đài tưởng niệm, dành phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ cộng sản trung kiên, các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tiếp đó, các đại biểu đã viếng, thắp hương từng phần mộ liệt sĩ.
Sáng cùng ngày, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Huế cùng các ban ngành, đoàn thể cấp tỉnh tổ chức lễ dâng hoa báo công lên Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang đã tổ chức trao huy hiệu 70, 65, 60, 55, 50, 40 và 30 năm tuổi Đảng cho các đồng chí cao niên tuổi Đảng.
Trong đợt này có 183 đồng chí được trao huy hiệu 70, 60, 55, 50, 40 năm và 30 năm tuổi Đảng. Trong đó có 3 đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, một đồng chí nhận huy hiệu 65 tuổi Đảng, 3 đồng chí nhận huy hiệu 60 năm tuổi Đảng, 8 đồng chí nhận huy hiệu 55 tuổi Đảng, 17 đồng chí nhận huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, 28 đồng chí nhận huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và 123 đồng chí nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh An Giang đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí cao niên tuổi Đảng.
Các đồng chí là những tấm gương tiêu biểu của Đảng, đã có nhiều đóng góp tích cực cho Đảng, Nhà nước và tỉnh An Giang qua các thời kỳ.
Nhiều đồng chí là những chiến sĩ cách mạng kiên trung trong các cuộc chiến đấu chống giặc ngoại xâm và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới với kinh nghiệm của mình, các đồng chí sẽ có nhiều đóng góp hướng dẫn.
Truyền đạt kinh nghiệm để các thế hệ trẻ hôm nay hoàn thành tốt hơn công việc xây dựng Đảng ngày một trong sạch vững mạnh và phát triển đất nước.
Nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng cho 128 đồng chí từ 50 đến 70 tuổi Đảng đang sinh hoạt trong Đảng bộ tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu nhấn mạnh, lễ trao tặng huy hiệu Đảng cho 128 đảng viên từ 50 đến 70 tuổi Đảng nhân dịp Quốc khánh năm nay.
Chính là thể hiện sự tôn vinh của Trung ương Đảng và Đảng bộ tỉnh đối với những đảng viên đã tận tụy, trung kiên, luôn.
Phẩm chất, đạo đức, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc và quê hương.
Hưởng ứng tuần lễ vàng du lịch tại khu di sản Huế, sáng nay tại trường Lang Đại Cung Môn Đại Nội Huế, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Phối hợp với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 tổ chức triển lãm với chủ đề Quốc hiệu và kinh đô đất nước qua các thời kỳ lịch sử.
Triển lãm quốc hiệu và kinh đô đất nước qua các thời kỳ lịch sử.
Giới thiệu với công chúng hình ảnh và phiên bản tài liệu của 18 trang châu bản và 18 trang mộc bản triều Nguyễn.
Mỗi trang tài liệu là một câu chuyện lịch sử về quốc hiệu của đất nước Việt Nam qua các thời kỳ.
Từ khởi thủy đến năm 1945, Việt Nam trải qua 9 lần thay đổi quốc hiệu từ Xích Quỷ, Văn Lang, Âu Lạc, Vạn Xuân, Đại Cồ Việt, Đại Việt, Đại Ngu đến Việt Nam rồi Đại Nam.
Tùy theo bối cảnh chính trị xã hội của từng thời kỳ mà các triều đại ở Việt Nam trong lịch sử lần lượt thay đổi tên đất nước.
Chọn nơi định đô mới với ước mong về một đất nước thịnh vượng, bền vững.
Sự ra đời của quốc hiệu Việt Nam dưới thời Nguyễn là một dấu mốc lịch sử quan trọng.
Để hôm nay, quốc hiệu Việt Nam đã trở thành hai tiếng thiêng liêng và niềm tự hào trên bản đồ thế giới.
Triển lãm kéo dài đến hết tháng 11 năm 2015.
Hôm nay tỉnh Bắc Ninh đã long trọng tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình Cung quy hoạch kiến trúc Bắc Ninh tại phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Dự án đầu tư xây dựng công trình Cung quy hoạch kiến trúc Bắc Ninh do Ban Quản lý Khu vực Phát triển Đô thị Bắc Ninh làm chủ đầu tư.
Có diện tích 1 hectare với tổng kinh phí 179 tỷ đồng.
Dự kiến công trình hoàn thành và đưa vào sử dụng trong tháng 4 năm 2025.
Với đầy đủ hệ thống sa bàn mô hình, bản đồ và thông tin chuyên ngành mang tính trực quan.
Đây sẽ là nơi công bố công khai các đồ án quy hoạch, công trình kiến trúc.
Đồng thời là nơi diễn ra các hoạt động thu hút đầu tư, cung cấp thông tin về quy hoạch.
Hỗ trợ tiếp cận đất đai, phát triển thị trường bất động sản.
Góp phần thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Phấn đấu đưa tỉnh Bắc Ninh sớm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Cung quy hoạch kiến trúc Bắc Ninh là một trong sáu công trình trọng điểm của tỉnh Bắc Ninh.
Chào mừng 20 năm tái lập tỉnh và 185 năm thành lập tỉnh Bắc Ninh.
Công trình hoàn thành có ý nghĩa quan trọng góp phần phục vụ tốt hơn công tác quản lý quy hoạch xây dựng.
Và phát triển đô thị, phấn đấu sớm đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Ngày 1 tháng 9 tại thành phố Hội An, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ khánh thành.
Đưa nhà nuôi dưỡng điều trị người có công Quảng Nam vào hoạt động.
Đây là một trong những công trình chào mừng kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của tỉnh.
Nhà nuôi dưỡng và điều trị người có công Quảng Nam được khởi công xây dựng trong khuôn viên của trung tâm nuôi dưỡng.
Điều trị người có công tỉnh Quảng Nam vào tháng 4 năm 2000.
Đến nay công trình đã hoàn thiện đưa vào sử dụng với diện tích gần 1.600 m2, gồm hai khối nhà chính với 16 phòng ở đầy đủ.
Tiện nghi và được bố trí khép kín, có quy mô nuôi dưỡng, điều trị 32 người.
Tổng nguồn vốn đầu tư công trình hơn 12,5 tỷ đồng, trong đó Bộ Quốc phòng hỗ trợ 5,5 tỷ đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hỗ trợ 3,75 tỷ đồng, còn lại là nguồn vốn đối ứng của tỉnh.
Công trình đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho trung tâm trong việc nuôi dưỡng, điều trị người có công.
trung tâm nuôi dưỡng điều trị người có công quảng nam được thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hàng năm trung tâm nhận nuôi dưỡng điều trị khoảng 1.200 thương bệnh binh nặng ở các địa phương.
Ngoài ra, trung tâm còn là nơi tiếp nhận phục vụ công tác điều dưỡng luân phiên hàng năm cho hơn 4.000 lượt người có công với cách mạng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La cho biết, vào đêm ngày 31 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án 183 LV, bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Địa điểm bắt giữ tại khu vực biên giới thuộc bản Móng Nậm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chuyên án 183 LV là kết quả của sự phối hợp giữa lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Và công an huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Các đối tượng bị bắt là Tông Cu Sông 32 tuổi.
Trú tại bản Hủy Mươi, huyện Mường Son, tỉnh Hủa Phăn và Pờ Hó, 25 tuổi.
Trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một xe máy, ba điện thoại di động.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã bàn giao đối tượng tang vật cho công an tỉnh Hủa Phăn xử lý. To hơn con sông Danube.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Australia cảnh báo nguy cơ IS tấn công đẫm máu ở Đông Nam Á.
Hội thảo quốc tế về Biển Đông tại Indonesia.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull vừa cảnh báo Đông Nam Á có thể là mục tiêu của một vụ tấn công khủng bố gây thương vong lớn tiếp theo nhằm vào công dân Australia.
Phát biểu trước Quốc hội, ông Turnbull cho rằng Australia cần nhận thức về mối nguy hiểm mà nhóm nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đặt ra ở Đông Nam Á.
Trong bối cảnh mạng lưới các phần tử cực đoan Hồi giáo đã hình thành có thể bị kích động bởi IS.
cũng như việc các chiến binh tấn công đấm máu ở đông nam á
Lưới này. Ông cảnh báo, nguy cơ cao một vụ tấn công gây thương vong lớn tiếp theo nhằm vào công dân Australia sẽ xảy ra ở đâu đó trong Đông Nam Á.
Nơi chiến dịch tuyên truyền của IS đã kích động những mạng lưới cực đoan và lôi kéo các chiến binh mới gia nhập.
Ông Turnbull lưu ý rằng điều quan trọng đối với Australia là hợp tác với các cơ quan chống khủng bố của Đông Nam Á để bảo đảm an ninh và an toàn cho cả người bản địa và du khách.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Cộng hòa Donald Trump vừa cam kết nếu như đắc cử Tổng thống Mỹ năm hai nghìn.
Ông sẽ trục xuất bất kỳ người nào cư trú tại Mỹ bất hợp pháp. Qua đó nhấn mạnh lập trường cứng rắn trong vấn đề nhập cư, cho dù trước đó đã bày tỏ cách tiếp cận mềm mỏng hơn.
Phát biểu tại bang Arizona của Mỹ, ông Donald Trump cho biết những người nhập cư trái phép sẽ phải quay trở về nước và nộp hồ sơ đăng ký nhập cảnh trở lại vào Mỹ.
Tuyên bố của ông Trump đã vẽ ra một viễn cảnh u tối đối với 11 triệu người nhập cư không có giấy tờ hợp pháp tại Mỹ.
Cho dù chỉ trước đó một tuần.
Ông còn nói rằng nhiều người trong số họ.
Là những con người vĩ đại, đã có những đóng góp to lớn cho xã hội Mỹ.
Trong bài phát biểu của mình, ông Trump cũng nhấn mạnh ưu tiên trong việc xử lý cộng đồng người không có giấy tờ cư trú hợp pháp tại Mỹ là nhanh chóng trục xuất những người đã phạm các tội ác nghiêm trọng.
Theo đó, ông sẽ thành lập một lực lượng đặc nhiệm về trục xuất nhằm khoanh vùng các tội phạm là mục tiêu trục xuất, đồng thời tăng gấp 3 lần số lượng nhân viên tuần tra biên giới.